Thị Hoàn, tỉnh Phú Thọ, Nguyễn Bằng San, tỉnh Bắc Giang có đơn thư về lĩnh vực nội chính, khán giả Dương Bích Hường, Đỗ Thị Tuyến ở thành phố Hà Nội, Nguyễn Bá Sơn, tỉnh Hòa Bình có đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội. Trong tuần đã có 18 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa, Thành ủy thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nam Định, Thành ủy thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban Nhân dân phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, Bộ Công an, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Lạng Sơn, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý và phát triển nhà Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy An Giang, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Ninh Bình, Công an phường Quỳnh Mai, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội, Công an tỉnh Thanh Hóa, Ủy ban nhân dân huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay, chúng tôi mời luật sư Chu Đông, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Chu Đông, cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Vâng, chào Diệp Vân, chào khán giả truyền hình.
Thưa luật sư, ông Nguyễn Quốc Trạng ở tỉnh Long An tham gia nghĩa vụ công an nhân dân từ tháng 9 năm 2015 đến tháng 9 năm 2018.
Ông ký hợp đồng lao động và đóng bảo hiểm xã hội từ tháng 12 năm 2000.
Ông hỏi, thời gian ông tham gia nghĩa vụ có được tính đóng bảo hiểm xã hội không?
Hiện tại ông có được tính là đóng bảo hiểm xã hội trên 6 tháng không?
Câu hỏi của ông Trạng được quy định tại khoản 1 điều 1 Nghị định 153 ngày 8 tháng 11 năm 2013.
Sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 68 quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành.
Một số điều của Luật Bảo hiểm xã hội về bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Đối với quân nhân, công an nhân dân và người làm công tác cơ yếu hưởng lương như đối với quân nhân, công an nhân dân.
Điểm B khoản 2, điều 2 Nghị định số 33 ngày 10 tháng 5 năm 2016 của Chính phủ.
Quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều của Luật Bảo hiểm xã hội về bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Đối với quân nhân, công an nhân dân và người làm công tác cơ yếu hưởng lương như đối với quân.

Đối tượng là hạ sĩ quan, chiến sĩ công an nhân dân phục vụ có thời hạn.
Học viên Công an Nhân dân được hưởng sinh hoạt phí.
Hạ sĩ quan, chiến sĩ nghĩa vụ công an nhân dân, học viên công an nhân dân.
Đang theo học được hưởng sinh hoạt phí thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Vì vậy, thời gian ông tham gia nghĩa vụ trong Công an Nhân dân.
Từ tháng 9 năm 2015 đến tháng 9 năm 2018.
Thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Đề nghị ông liên hệ với đơn vị trước khi xuất ngũ để được nhận sổ bảo hiểm xã hội.
Sau đó nộp cho cơ quan nơi đang làm việc để được cộng nối quá trình đóng bảo hiểm xã hội.
Từ tháng 12 năm 2018 đến nay.
Ông Lê Văn Ngoan ở thành phố Đà Nẵng là công chức, phó trưởng phòng chuyên môn cấp huyện.
Sau đó ông được luân chuyển làm phó giám đốc đơn vị sự nghiệp công lập cấp huyện và đóng bảo hiểm thất nghiệp.
Ông Ngoan hỏi, ông phải đóng bảo hiểm thất nghiệp có đúng hay không?
Tại khoản 4 điều 11 Nghị định số 06 ngày 25 tháng 1 năm 20.
Của Chính phủ quy định những người là công chức trong bộ máy là lãnh đạo.
Quản lý đơn vị sự nghiệp công lập.
Gồm người đứng đầu đơn vị sự nghiệp công lập.
Được ngân sách nhà nước cấp kinh phí hoạt động thuộc Tổng cục, cục.
Và tương đương trực thuộc bộ, cơ quan ngang bộ, tỉnh ủy, thành ủy, ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Tổ chức chính trị xã hội cấp tỉnh, huyện ủy, quận ủy, thị ủy, thành ủy thuộc tỉnh ủy.
Cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Theo quy định tại khoản 4 điều 11 Nghị định số 06.
Ở đơn vị sự nghiệp công lập thuộc huyện ủy.
Chỉ có người đứng đầu đơn vị là công chức.
Do đó, cấp phó của người đứng đầu.
Trung tâm bồi dưỡng chính trị huyện.
Không được quy định là công chức.
Trường hợp ông từ vị trí công chức.
Phó trưởng phòng chuyên môn cấp huyện.
Ông được điều động giữ chức vụ Phó Giám đốc đơn vị sự nghiệp công lập.
Cấp huyện thuộc trường hợp công chức.
Được điều động về làm viên chức trong đơn vị sự nghiệp công lập.
Theo quy định tại điểm D khoản 1 điều 58.
Luật viên chức và khoản 4 điều 42.
Nghị định số 29 của Chính phủ.
Điều 2 Luật viên chức và khoản 1 điều 43.
Luật làm việc.
Thì viên chức.
Là đối tượng bắt buộc tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Do đó, khi được điều động làm viên chức ở đơn vị sự nghiệp.
Công lập cấp huyện, ông phải đóng bảo hiểm thất nghiệp là đúng quy định.
Vâng, thưa luật sư.
Bà Phạm Thị Tuyết Mai hỏi.
Bố mẹ của bà đã nghỉ hưu và chuyển hộ khẩu từ tỉnh Nam Định lên thành phố Hà Nội.
Bà Mai hỏi.
Bà muốn chuyển bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho bố mẹ đến phường Phú Lãm, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Thì phải làm những thủ tục gì và tại cơ quan nào?
Trường hợp của bà Mai hỏi.
Thuộc hồ sơ hưởng lương hưu giải quyết chuyển đi ngoại tỉnh.
Nếu bố mẹ của bà đang nhận lương hưu, trợ cấp hàng tháng tại tỉnh Nam Định.
Nơi đi, nay chuyển hộ khẩu và muốn nhận lương hưu, trợ cấp hàng tháng tại thành phố Hà Nội.
Nơi đến thì liên hệ giải quyết và làm thủ tục chuyển hồ sơ tại nơi đi.
Thành phần hồ sơ gồm.
Đơn đề nghị theo mẫu số 14 HSB bản chính.
Trường hợp không thống nhất về họ, tên, ngày tháng năm sinh.
Giữa chứng minh thư nhân dân, hộ chiếu, thẻ căn cước và hồ sơ hưởng bảo hiểm xã hội.
Cần bổ sung chứng minh nhân dân, hộ chiếu, thẻ căn cước.
Vâng, xin cảm ơn luật sư.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Hộp thư Truyền hình Nhân dân nhận được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đồng thời đề nghị các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết.
Trong tuần, chương trình hộp thư truyền hình nhận được phản ánh của người dân tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Về việc rác thải chất đống trên nhiều tuyến đường hơn một tuần nay nhưng vẫn chưa được thu gom do bãi rác Tam Xuân và Tam Nghĩa dừng hoạt động.
Việc rác thải ùn ứ trên nhiều tuyến đường gây ảnh hưởng đến đời sống của các hộ dân sinh sống xung quanh.
Đề nghị các cơ quan chức năng có những phương án, kế hoạch phù hợp để giải quyết nhanh chóng vấn đề này.
Tại Hà Nội, người dân phản ánh tình trạng.
Hiện nay nhiều nhóm thanh niên thường xuyên tụ tập, chạy xe máy tốc độ cao, lạng lách quanh bờ hồ Hoàn Kiếm.
Trong khoảng thời gian từ đêm cho tới rạng sáng, gây nguy hiểm cho người đi đường.
Đề nghị cơ quan chức năng xác minh và có biện pháp xử lý nghiêm các trường hợp trên theo đúng quy định.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.